các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong dư luận. Ngày 26 tháng 4, ông Đinh Ngọc Đông, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ, xã Đắk Drông, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông cho biết đã xử lý nhóm nữ sinh của trường liên quan đến việc lột đồ tấn công bạn và quay lại clip.
Theo ông Đông, ngày 25 tháng 4, ban giám hiệu nhà trường phối hợp với công an xã Đắk Drông và phụ huynh làm việc xử lý 8 học sinh liên quan.
Trong đó có 4 em tham gia tấn công bạn, những em khác không tấn công nhưng vẫn bị xử lý vì chứng kiến vụ việc mà không báo tin cho thầy cô giáo.
Lãnh đạo trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ nói, tùy vào mức độ vi phạm của các em, nhà trường sẽ đưa ra những hình thức xử lý khác nhau.
Các em tham gia tấn công bạn phải xin lỗi, viết bản kiểm điểm, viết bản cam kết không tái phạm.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện clip dài hơn 6 phút ghi lại cảnh một nhóm nữ sinh ở xã Đắc Đờ Rông hành hung bạn.
Theo nội dung clip, một nữ sinh bị lột đồ, quỳ dưới đất và liên tục bị nhóm nữ sinh khác quay lại tác động vật lý.
Trong suốt quá trình bị hành hung, nạn nhân chỉ biết ôm mình chịu trận, không phản kháng.
Nhiều lần nạn nhân bị lên gối trúng mặt, bị kéo tóc.
Nữ sinh bị tấn công lên tiếng xin lỗi chị, nhưng nhóm trên vẫn không buông thà.
Theo ông Phạm Văn Hiệp, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Cư Rút, vụ việc xảy ra vào ngày 15 tháng 3 tại một quán cà phê trên địa bàn xã Đắk Drông.
Các học sinh liên quan đang học lớp 8 và lớp 9 của trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ.
Nguyên nhân vụ việc do các em nói xấu nhau.
Sau khi nắm bắt thông tin vụ việc, Công an xã Đắk Rông đã xác minh, làm việc với các nữ sinh liên quan để xử lý.
Ngày 29 tháng 3, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Lây, Kon Tum thông tin đang phối hợp cùng cơ quan chức năng điều tra vụ nữ sinh lớp 10 bị bạn tấn công ngay trong ký túc xá.
Đáng nói vụ việc có sự chứng kiến của nhiều bạn học khác, song không một ai can ngăn.
Theo đó, đoạn video dài hơn một phút ghi lại cảnh một nữ sinh bị bạn bắt quỳ và liên tục tấn công.
Vụ việc có sự chứng kiến của nhiều bạn học khác, song không một ai can ngăn.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân là MT, học sinh lớp 10 của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Rây.
Vụ việc xảy ra tại khu ký túc xá của trung tâm này.
Đại diện Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Rây cho biết, tối ngày 27 tháng 3,
Một nhóm nữ sinh ở trường khác đã xông vào khu ký túc xá của trường để nói chuyện với nữ sinh T.
Sau đó nữ sinh T bị nhóm bạn này tấn công.
Sau khi xảy ra sự việc, các bạn cùng ký túc xá đã không báo cáo cho nhà trường.
Đến ngày 28 tháng 3, gia đình của T mới đến trường để phản ánh.
Và dẫn học sinh T về để chăm sóc sức khỏe.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo Con Tum đã yêu cầu trung tâm làm rõ vụ việc để có hình thức xử lý phù hợp.
Đồng thời yêu cầu mời phụ huynh hai bên gia đình lên gặp nhau, tiến hành hòa giải, ổn định tâm lý cho các em học sinh.
Về phía Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rây, cơ quan này đã giao công an huyện điều tra làm rõ vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Em Trần Thị Minh Tê đã nhắn tin cho em Phan Nguyễn Ngọc Hát, sinh năm hai nghìn.
bảy, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó, cả hai em đã rủ thêm nhóm bạn của mình đến điểm hẹn.
Ban đầu, cả hai hẹn gặp nhau trước hội trường 23 tháng 3 thuộc địa bàn phường An Tân, thị xã An Khê.
Sau đó đổi sang hẹn nhau trước cổng trường mầm non tại tổ 6, phường An Bình, thị xã An Khê.
Tại đây, giữa nữ sinh Trần Thị Minh Tê và nữ sinh Phan Nguyễn Ngọc Hát xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, em Trần Thị Minh Tê đã dùng dao thủ sẵn trong người tấn công em Phan Nguyễn Ngọc Hát.
Thấy vậy, nhóm bạn đi cùng đã đưa em Phan Nguyễn Ngọc Hát tới bệnh viện đa khoa khu vực An Khê cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Riêng Trần Thị Minh Tê sau khi gây án đã đến công an thị xã An Khê đầu thú.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm tử thi, công an đã bàn giao thi thể em Phan Nguyễn Ngọc Hát cho gia đình tổ chức mai táng.
Ngày 11 tháng 11, thông tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ 7 thanh thiếu niên sinh năm từ 2006 đến 2009, cùng trú tại huyện Nam Trực để điều tra hành vi hành hung nam sinh lớp 12 tử vong.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Vũ Anh Đức, Vũ Tuấn Phát, Nguyễn Đạt Phát, Cao Huy Hoàn, Đỗ Quốc Khánh, Nguyễn Đại Tuân, cùng chú tại thị trấn Nam Giang, Cao Xuân Trường, chú ở xã Nam Cường.
Nạn nhân trong vụ việc là nam sinh Nguyễn Anh Tuấn, 18 tuổi, trú tại xã Đồng Sơn, cùng huyện Nam Trực.
Học sinh lớp 12 A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định do mâu thuẫn xảy ra từ trước đó.
Cụ thể tối ngày 6 tháng 1, Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo.
Hảo nhờ Đức, Diện, Hoàn trả thù Tuấn.
Nhưng Đức, Diện lại bị Tuấn dùng gậy sắt tấn công khiến hai đối tượng ghi hận và quyết phải trả mối thù này.
Trước đó, trên mạng xã hội xôn xao video ghi lại cảnh một thanh niên bị nhóm người truy đuổi gây thương tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 7 tháng 1 tại khu vực Ao Xanh, cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc hai nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm gồm Đức cùng nhiều thanh niên khác, nhóm còn lại chỉ có hai người là Tuấn và bạn là Bùi Trần Mạnh Hùng cùng tuổi.
Tại đây, do không giải quyết được mâu thuẫn, nhóm của Đức đã dùng gậy gỗ nhặt bên đường và gậy sắt mang theo.
Tác động liên tiếp vào các vị trí trọng yếu của Tuấn khiến nam sinh ôm đầu ngã ra đất.
Hình ảnh do camera ghi lại cho thấy quá trình diễn ra vụ việc, nhóm của Đức đuổi Tuấn chạy từ dưới ruộng lên đường làng.
rồi dồn vào cổng một tòa nhà tấn công hội đồng.
Hình ảnh khác là Tuấn bị ngã nằm bên vệ đường và một thanh niên cởi trần dùng hung khí tấn công liên tục vào người Tuấn.
Trước sự chứng kiến của một số thanh niên khác.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày do chấn thương não.
Ngày 10 tháng 1, Công an tỉnh Nam Định cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên.
Cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra vụ việc tấn công hội đồng khiến nam sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Nam Trực tử vong.
Theo tìm hiểu từ người dân địa phương và từ các thầy cô giáo trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Thời điểm Tuấn bị tấn công, nam sinh đang sống cùng với ông bà, vì cha mẹ vắng nhà, vào miền Nam mưu sinh bằng nghề bán phở.
Ngày Tuấn bị tấn công tử vong là ngày Chủ nhật, Tuấn không đến trường.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến vấn đề ẩu đả, giải quyết mâu thuẫn của học sinh.
Trước đó trên mạng xã hội đã lan truyền một bài viết về một học sinh cấp 3 ở thị xã An Nhơn, Bình Định.
Bị nhóm bạn tấn công hội đồng, dẫn tới gãy mũi, phải vào viện cấp cứu, khiến dư luận phẫn nộ.
Vừa qua, lãnh đạo trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, thị xã An Nhơn cho biết, công an địa phương đang làm việc với một số học sinh liên quan đến việc gây thương tích cho em Nguyễn Thành Thương, sinh năm 2007, học sinh lớp 10A4.
Khoảng 11 giờ 15 phút ngày 20 tháng 12, em Nguyễn Thành Thương và em Bùi Anh Phi sinh năm 2007, lớp 10A5, trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn nhắn tin thách thức nhau.
Khi hết giờ học, em Bùi Anh Phi đã tấn công Thương.
sau đó một nhóm trung học phổ thông số ba an nhơn đã tấn công thương
A5 của trường này tiếp tục tham gia hội đồng, làm em Thương bị thương ở mũi và vùng mặt.
Phát hiện sự việc, lãnh đạo và nhân viên y tế trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn đã đưa em Thương đến trạm y tế xã Nhơn Thọ để sơ cứu.
Sau đó nhà trường chuyển em này đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu điều trị.
Ông Nguyễn Sơn Đông, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn cho hay.
Do trước đó các em có nhắn tin qua lại thách thức nhau nên tan trường mới xảy ra xô xát với nhau.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường mời phụ huynh đến cam kết giáo dục.
Trước mắt, nhà trường ổn định tổ chức để đảm bảo việc dạy học diễn ra bình thường.
Nếu kết luận tỷ lệ thương tích của em Thương trên 11%, công an sẽ khởi tố.
Em Nguyễn Thành Thương cho biết, em vừa bước ra khỏi lớp đi được vài bước thì có bạn kéo lại rồi tấn công khiến em bị choáng.
Khi máu mũi em chảy nhiều quá nên các bạn bỏ chạy.
Theo ông Nguyễn Thành Trung, 53 tuổi, cha của Thương.
Mà trưa ngày 20 tháng 12, cả nhà ông đang làm đám giỗ nên không ai hay biết chuyện gì xảy ra.
Phải đến khi con gái ông chạy từ trường về nhà để báo thì mọi người mới biết con trai bị hành hung.
Ông Trung nói, lúc nghe con gái về nhà nói tôi chạy lên trường thì mọi người đã đưa Thương đi tới trạm y tế.
Tôi chạy lên thì thấy nó chảy máu nhiều quá, tôi nhìn con mà đau lòng vô cùng.
Bà Nguyễn Thị Em nhỏ, mẹ Thương cho hay, nghe tin con bị thương tôi rất xót.
Tôi mong nhà trường, công an.
Vào cuộc làm rõ để đòi lại công bằng cho con tôi và cũng không để xảy ra những trường hợp học sinh khác bị hành hung như con tôi.
Sau khi bình tĩnh, Thương cho biết nhiều ngày trước những học sinh nam này cùng Thương có chơi game trên mạng.
Những học sinh này thường gọi Thương là thằng bệnh đau và những từ rất khó nghe.
Không những vậy, các học sinh này còn nhắn tin khủng bố Thương rất nhiều lần.
Thương cho biết thêm, em rất bực nên nói với các bạn là giờ tụi bay muốn cái gì?
Sau đó, một bạn nói là em muốn cái gì?
Thì mấy bạn đó cũng chiều.
Rồi sau đó em bị tấn công.
Theo Phương, trước đây những người hành hung em thường hay chọc ghẹo và đã có một lần khiến em chảy máu miệng.
Thương nói, lần trước cách đây khoảng một tuần, một bạn học nam khác lớp nhào vô khiến em chảy máu miệng.
Em sợ quá nhưng không thông báo cho gia đình hay thầy cô vì sợ bị tấn công tiếp.
Lúc đó em chỉ muốn nghỉ học vì các bạn đó suốt ngày hù dọa.
Trong khi đó, ông Trung cho biết cách đây khoảng một tuần.
Thương có trình bày ý định.
Muốn nghỉ học nhưng không nói lý do.
Cả nhà rất lo lắng và động viên em tiếp tục đi học.
Ông Trung bức xúc.
Nó cứ đòi nghỉ học mà không chịu nói lý do.
Đến bây giờ thì nó mới nói trên trường bị các bạn hội đồng.
Tôi không ngờ các cháu trên trường lại xảy ra chuyện như thế này.
Vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng lại uy hiếp tinh thần.
Rồi ra tay khiến con tôi phải nhập viện cấp cứu.
Tôi vô cùng đau lòng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.